Càng cận kề Tết, tình trạng buôn lậu pháo lại càng trở nên nóng vì đây được xem là mặt hàng siêu lợi nhuận.
Nhiều đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn để vận chuyển từ nước ngoài về tiêu thụ.
Thậm chí tự sản xuất pháo để tiêu thụ. Công an Nghệ An đã tập trung đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2017, Công an tỉnh Nghệ An bắt giữ một vụ vận chuyển pháo lớn từ Lào về Việt Nam.
Với gần 500 kg pháo nổ các loại được giấu hết sức tinh vi.
Không chỉ dừng lại trong việc vận chuyển, mua bán pháo.
Một số đối tượng liều lĩnh thuê phòng tại khách sạn để sản xuất thuốc pháo. Tôi tìm công thức ở trên mạng xã hội, ở trang web của nước ngoài. Nguyên liệu gồm kali clo.
Natri benzoat và sắt bauxit. Mua tất cả trên mạng xã hội qua một đối tượng không biết. Sản xuất bằng cách nghiền mịn các chất trên rồi trộn đều với nhau thành dạng bột mịn màu hồng.
Qua các vụ bắt giữ cho thấy những đối tượng sản xuất, vận chuyển, buôn bán pháo lậu.
Có rất nhiều thủ đoạn như giấu trong thùng xe, lốp xe và thùng xăng của xe tải nhằm qua mặt các lực lượng chức năng.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã phát hiện và đấu tranh.
Và bóc gỡ rất là nhiều cái đường dây sản xuất, mua bán, tàng trữ pháo.
Có thể nói rằng thì trong cái thời gian tới thì.
Cái tình hình này nó cũng diễn biến khá là phức tạp.
Thì chúng tôi đã đề xuất và được cấp trên đồng ý với 5 cái giải pháp trọng tâm.
Tính từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay.
Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện và bắt giữ 153 vụ.
Đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo trái phép.
Thu 1.820 kg pháo các loại.
Trong đó điểm nóng là các địa bàn thị xã Thái Hòa.
Thị xã Hoàng Mai, thành phố Vinh.
Huyện Nghi Lộc, Quỳnh Lưu.
Đối với lực lượng chức năng của cảnh sát giao thông chúng tôi.
Thì được lãnh đạo của tỉnh chỉ đạo.
Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế thấp nhất ùn tắc giao thông trong những ngày Tết.
Và phối hợp với các lực lượng, các ngành.
Để phát hiện, bắt giữ đối với các loài tội phạm.
Trước, trong và sau Tết.
Mặt đặc biệt đó là pháo và các cái thực phẩm chất bẩn.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn kịp thời loại tội phạm này.
Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục phối hợp với các ngành chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, góp phần đảm bảo an toàn, an ninh trật tự dịp Tết đến xuân về.